Sau 16 ngày, thành phố Hồ Chí Minh không ghi nhận ca mắc COVID-19 mới.
Từ ngày 23 tháng 4, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp hcm đã kết thúc lấy mẫu xét nghiệm sàng lọc COVID-19.
Đối với hành khách tại sân bay Tân Sơn Nhất và ga Sài Gòn.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp hcm cho biết, tính đến ngày 22 tháng 4, tổng số mẫu xét nghiệm sàng lọc covid mười chín.
Đã lấy tại sân bay là 13.861 mẫu, tại nhà ga là 5.599 mẫu và tại khu lưu trú công nhân là 6.281 mẫu.
Hiện nay tình hình dịch ổn định, thực hiện xét nghiệm tốn kém.
Nên thành phố đã ngưng lấy mẫu xét nghiệm sàng lọc COVID-19 tại sân bay, nhà ga.
Tp hcm vẫn triển khai kiểm tra, đánh giá việc thực hiện các biện pháp phòng chống covid mười chín.
Bộ tiêu chí rủi ro lây nhiễm tại các nhà máy, xí nghiệp.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp đã kiểm tra 110 doanh nghiệp.
Trong đó 1% ở mức rất ít rủi ro, 67% ở mức độ rủi ro thấp, 32% ở mức độ rủi ro trung bình.